Trên hiện trường, cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự về tội cướp tài sản theo Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để tiến hành hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật. Cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ hung khí mà đối tượng sử dụng ở đây là loại vũ khí gì, có phải là khẩu súng quân dụng hay không, khả năng sát thương như thế nào, hung khí này đã uy hiếp tinh thần của nạn nhân như thế nào. Trường hợp có căn cứ cho thấy đối tượng sử dụng vật.
Nghi là súng thật, khiến cho các cán bộ nhân viên ngân hàng sợ hãi, tê liệt ý chí kháng cự, dẫn đến bị chiếm đoạt số tiền 3 tỷ đồng, thì hành vi thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Đối tượng sẽ phải đối mặt với khung hình phạt tù từ 18 đến 20 năm tù hoặc là tù chung thân theo Điều 168 Bộ Luật Hình sự 2015.
Cũng theo trưởng văn phòng luật sư chính pháp, những tên cướp ngân hàng thực sự nguy hiểm, thường sẽ mang theo hung khí, vũ khí có thể giết người.
Pháp luật không khuyến khích người dân chống trả lại tên cướp có hung khí bằng mọi giá. An toàn của mọi người phải được đặt lên.
Tuy nhiên, với những người đã được tập huấn nghiệp vụ như lực lượng bảo vệ, các cán bộ ngân hàng thì hoàn toàn có thể có những phương án đối phó vừa đảm bảo an toàn.
Vừa có thể hạn chế đến mức thấp nhất những nguy hiểm, rủi ro có thể xảy ra, và tên cướp cũng không thể mang tiền tẩu thoát một cách dễ dàng như vậy.
Với những nơi chứa nhiều tiền, tài sản như ngân hàng thì cần xây dựng các phương án về phòng chống tội phạm, chống cướp tài sản như trang bị hệ thống còi báo động.
Nhân viên bảo vệ được trang bị công cụ hỗ trợ, thường xuyên tập huấn cho cán bộ nhân viên ứng phó với các tình huống khi có cướp xuất hiện để đảm bảo an ninh, an toàn.
Cụ thể theo điều 168, tội cướp tài sản như sau. 1.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực ngay tức khắc hoặc có hành vi khác làm cho người bị tấn công lâm vào tình trạng không thể chống cự được để nhằm chiếm đoạt tài sản thì bị phạt tù từ.
hai phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
A. Có tổ chức.
B. Có tính chất chuyên nghiệp.
C. Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 11% đến 30%.
D. Sử dụng vũ khí, phương tiện hoặc thủ đoạn nguy hiểm khác.
D. Chiếm đoạt tài sản có trị giá từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng.
E. Phạm tội đối với người dưới 16 tuổi, phụ nữ biết là có thai, người già yếu hoặc người không có khả năng tự vệ.
G. Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
H. Tái phạm nguy hiểm.
3. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 đến 20 năm.
A. Chiếm đoạt tài sản có trị giá từ 200 đến dưới 500 triệu đồng.
B. Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 31%
Đến 60%. C. Lợi dụng thiên tai dịch bệnh. 4.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù.
Từ 18 năm đến 20 năm hoặc tù chung thân.
A. Chiếm đoạt tài sản trị giá 500 triệu đồng trở lên.
B. Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của một người mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61%
Trở lên hoặc gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người 31% trở lên.
C. Làm chết người.
D. Lợi dụng hoàn cảnh chiến tranh, tình trạng khẩn cấp. 5.
Người chuẩn bị phạm tội này.
Thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế, cấm cư trú từ 1 đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Vâng, vẫn nhắc lại câu chuyện của người phương Tây thường hay nói rằng miếng format miễn phí chỉ có ở trong bẫy chuột mà thôi.
Điều đó có thể hiểu một cách đơn giản là không ai cho không ai cái gì cả.
Miếng ngon có khi lại là cạm bẫy.
Và chúng ta không phải là những con chuột khờ khạo tự chui vào chỗ.
Chết chỉ vì một miếng ngon.
Nhưng ở đời, mọi sự nào có đơn giản như vậy.
Nào ai cũng đủ tỉnh táo để không bị sập bẫy đâu.
Mà có khi lúc đầu lại cũng không phải là cái bẫy mà ai đó gài để chúng ta sập vào.
Thế nhưng rồi trong quy trình vận động, nó lại biến thành một cái bẫy từ lúc nào không biết.
Câu chuyện của Nam sinh năm 1998 đang rất được dư luận chú ý.
Phải chăng có gì đó cũng giống như miếng format, cái bẫy và chuột?
Đó là sự cảnh tỉnh cần thiết, trong khi đa phần chúng ta lại rất thích được du ngủ trong những giấc mơ giàu có.
Đúng là có quá nhiều format và cũng có quá nhiều những cái bẫy chuột.
Trách người nhưng cũng cần phải xem lại chính mình.
Vì thực ra kể cả khi miếng format cầm được ở trong tay rồi thì cũng thật khó để có thể đưa vào miệng.